Người khuyết tật là đối tượng bị chịu ảnh hưởng nặng nề hơn cả trong đợt dịch bệnh COVID-19.
Và để giúp họ sớm vượt qua các khó khăn, các đoàn viên thanh niên phường An Khê, quận Thanh Khê, Đà Nẵng.
Chung tay cùng cộng đồng triển khai những cách làm hay, hiệu quả.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Một buổi bán hàng của các bạn đoàn viên, thanh niên tại chợ An Khê.
Ở đây, người mua không trả giá, người bán cũng không mong kiếm được lợi nhuận.
Ngay trong đợt đầu tiên trào bán, hàng trăm chiếc áo chống nắng, sơ mi, đồng phục được bán đi tại các chợ và trường học trên địa bàn.
Mệt nhưng vui chính là điều mà các bạn trẻ nhận lại được sau mỗi ngày vất vả dưới cái nắng miền Trung. Khi thực hiện mô hình, cái điều đạt lại vui nhất đó là một cái câu nói, một cái nụ cười của những bạn khuyết tật. Khi đoàn phường lên trực tiếp tại cái xưởng thì qua nói chuyện thì các bạn qua.
Trong thời điểm dịch bệnh COVID-19, hàng nghìn sản phẩm may mặc của Hội Người khuyết tật thành phố bị tồn đọng.
Cuộc sống của hàng chục công nhân tại những sưởng may của hội trở nên chật vật.
Đồng cảm với những số phận kém may mắn, anh Nguyễn Phi Long đã nhiều lần giới thiệu tại các chợ, siêu thị.
Nhưng từ khi nhận được sự hỗ trợ của đoàn thanh niên, anh mới thực sự tin tưởng mình đã đi đúng hướng.
Là bước khởi đầu tiên cho cái hình ảnh của người sản phẩm người khuyết tật thành phố Đà Nẵng ra thị trường. Thì tiếp theo.
Mình cũng mong muốn rằng các đơn vị, các đoàn thanh niên của các phường khác chung tay giúp cho mình đưa sản phẩm ra tới những người tiêu dùng.
Từ cách làm mới đầy ý nghĩa của các bạn trẻ phường An Khê.
Thời gian tới, tại các chợ trung tâm sẽ xuất hiện những gian hàng tương tự.
Bằng những hành động thiết thực giúp những hoàn cảnh yếu thế sớm trở lại cuộc sống bình thường.